Bắt đầu từ ngày 1 tháng 10 tới đây, Ủy ban nhân dân thành phố yêu cầu các sở ban ngành, Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã chỉ đạo thực hiện thanh toán các chế độ bảo hiểm xã hội của công chức, viên chức, người lao động 100% qua tài khoản cá nhân, đồng thời đề nghị các đơn vị sử dụng lao động tham gia bảo hiểm xã hội trên địa bàn thực hiện thanh toán chế độ bảo hiểm xã hội cho người lao động qua tài khoản cá nhân.
Theo đó, Ủy ban nhân dân thành phố yêu cầu Bảo hiểm xã hội thành phố, Bưu điện thành phố, Sở Lao động Thương binh và Xã hội cần phối hợp với các ngân hàng thương mại hướng dẫn người hưởng đăng ký mở thẻ ATM ngay từ khi tiếp nhận hồ sơ ban đầu, đồng thời nhận thẻ ATM tại nơi trả kết quả thủ tục hành chính hoặc tại điểm chi trả.
Ngân hàng Nhà nước chi nhánh Hà Nội sắp xếp, phát triển mạng lưới cây ATM và giám sát hoạt động ATM đảm bảo chất lượng, an ninh, an toàn, tạo điều kiện thuận lợi cho người hưởng khi nhận chế độ bảo hiểm xã hội qua tài khoản.